Vào khoảng 14 h ngày 24 tháng 4, do trời mưa to tại khu vực bản Huổi Khi, xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra sạt lở đá khiến hai người bị chết và hai người khác bị thương trong lúc đang làm nương.
Vụ tai nạn đã khiến anh Giàng A Hồng sinh năm 1989 và cháu Giàng Thị Mỹ Xanh sinh năm 2005 tử vong tại chỗ.
Hai người bị thương là chị Thảo Thị A và chị Giàng Thị Cợ, là vợ và em gái của anh Giàng A Hồng.
Bốn nạn nhân đều ở bản Hủy Pá, xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng huyện Sốp Cộp đã khẩn trương tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Lãnh đạo huyện Sốp Cộp cũng đã kịp thời hỗ trợ và động viên các gia đình nạn nhân với số tiền hơn 10 triệu đồng.